Hệ thống sông Sài Gòn Đồng Nai đang là nguồn cấp nước chủ yếu cho sinh hoạt của thành phố Hồ Chí Minh. Tuy nhiên, quá trình đô thị hóa và khai thác nước ngầm quá mức, biến đổi khí hậu.
Đã tác động tiêu cực đến chất lượng nguồn nước của hệ thống sông này.
Nếu không có các giải pháp bảo tồn, bảo vệ nguồn nước.
Thì nguy cơ thiếu nguồn cung cấp nước sạch cho thành phố sẽ rất đáng báo động.
Bắt tạm giam Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Petroland.
Là thông tin đáng chú ý được đăng tải trên báo Thanh Niên số ra ngày hôm nay.
Petroland được thành lập vào năm 2007.
Từ Ban Quản lý Dự án Công trình Xây dựng phía Nam của Tập đoàn Dầu khí Việt Nam.
Với vốn điều lệ 1.000 tỷ đồng.
Ngày 1 tháng 10, Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao đã phê chuẩn quyết định khởi tố bị can.
Lệnh bắt tạm giam của Cơ quan An ninh Điều tra Bộ Công an.
Đối với ông Bùi Minh Chính, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Đầu tư Hạ tầng.
Và Đô thị Dầu khí Petroland để điều tra về hành vi lợi dụng chức vụ quyền hạn.
Trong khi thi hành công vụ.
Thưa quý vị, ngăn chặn tình trạng mua bán cưỡng bức nam giới lao động.
Là nội dung chính của bài viết được đăng tải trên báo Nhân dân.
Theo bạn đọc phản ánh thì hiện nay nạn nhân của tội phạm mua bán người.
Không chỉ là trẻ em, phụ nữ mà còn có cả nam giới ở độ tuổi từ 18 đến 25.
Các đối tượng mua bán người thường chọn những nam thanh niên khỏe mạnh.
Để bán ra nước ngoài, lấy nội tạng và lao động cưỡng bức trong các hầm mỏ.
Nhà máy gạch hoặc là cưỡng ép bán cho các chủ tàu, thuyền đánh bắt xa bờ.
Và số nạn nhân được phát hiện giải cứu tuy chưa nhiều.
Nhưng cũng là hồi chuông báo động về tình trạng mua bán nam giới.
Thưa quý vị, việc xuất khẩu vào thị trường Trung Quốc ngày một khó khăn hơn.
Do thị trường này ngày càng khó tính và hàng rào kỹ thuật thì ngày càng nhiều.
Xuất khẩu nông thủy sản sang Trung Quốc, thay đổi tư duy, định vị thị trường.
Giải pháp này được tác giả bài viết trên báo Thế giới và Việt Nam đề cập đến.
Vâng, Trung Quốc với số dân hơn 1,4 tỷ người, chiếm 18,7% tổng dân số toàn thế giới.
Hiện đang là thị trường xuất và nhập khẩu hàng đầu của Việt Nam.
Trước đòi hỏi khắt khe của thị trường cùng với hàng rào kỹ thuật về tiêu chuẩn.
Kiểm dịch, vệ sinh an toàn thực phẩm của Trung Quốc ngày một siết chặt.
Các cơ quan quản lý Việt Nam cần phải tổ chức sản xuất để đảm bảo nguồn hàng có chất lượng.
Và giá trị gia tăng cao, nâng cao công tác quản lý từ khâu sản xuất đến chế biến.
Bảo quản sau thu hoạch, truy xuất nguồn gốc, kiểm soát vệ sinh an toàn thực phẩm.
Cũng như kiểm dịch.
Và thông tin vừa rồi thì cũng đã kết thúc chương trình điểm báo ngày hôm nay của truyền hình Nhân dân.
Xin kính chào và hẹn gặp lại.